Nằm trong chuỗi các hoạt động Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trung tâm ứng dụng khoa học và công nghệ trực thuộc Cục Công tác phía Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Phát triển Thương hiệu Việt tổ chức chương trình.
Kết nối cung cầu cho các đơn vị doanh nghiệp tham gia.
Chương trình kết nối cung cầu được triển khai nhằm tạo cơ hội cho các nhà khoa học.
Doanh nghiệp trong và ngoài nước giao lưu tìm kiếm đối tác và liên kết phát triển công nghệ.
Sản phẩm phục vụ nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời cũng để nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp, đủ sức cạnh tranh với sản phẩm các nước.
Từ đó hướng bà con nông dân đầu tư đúng hướng.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa 12 đơn vị.
Trong vấn đề chuyển giao các thiết bị và công nghệ phục vụ nông nghiệp.
Liên quan đến thị trường khoa học công nghệ và hoạt động kết nối cung cầu cả nước.
Có 8 sàn giao dịch công nghệ, 63 trung tâm ứng dụng phát triển công nghệ ở 63 tỉnh, thành phố.
Ba vườn ươm công nghệ và doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Triển lãm Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long diễn ra từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 3 tới đây.